các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
bản tin của bộ y tế về tình hình chống dịch covid mười chín tại việt nam ngày mười chín tháng chín năm hai nghìn hai mươi một
Tôi xin chuyển đến quý vị.
thông tin các ca nhiễm mới
Tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 19 tháng 9 năm 2021. Tình hình dịch COVID-19, thông tin các ca nhiễm mới. Tính từ 17 giờ ngày 18 tháng 9 đến 17 giờ ngày 19 tháng 9, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 10.040 ca nhiễm mới, trong đó có 15 ca nhập cảnh và 10.025 ca ghi nhận trong nước.
Cụ thể tại thành phố Hồ Chí Minh 5.496 ca, Bình Dương 2.332 ca.
Đồng Nai 953 ca, An Giang 287 ca, Long An 249 ca, Kiên Giang 151 ca, Tiền Giang 102 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 84 ca, Tây Ninh 53 ca, Cần Thơ 52 ca, Khánh Hòa 37 ca, Bình Định 30 ca, Quảng Ngãi 24 ca, Hà Nội 20 ca, Cà Mau 18 ca, Quảng Bình 15 ca, Bình Phước 15 ca, Ninh Thuận 15 ca, Phú Yên 13 ca, Quảng Nam 13 ca, Hậu Giang.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
Bình Dương giảm 545 ca, Đồng Nai tăng 14 ca, An Giang tăng 144 ca và Long An tăng 13 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 10.517 ca một ngày.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 687.063 ca nhiễm, đứng thứ 47 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân.
việt nam đứng thứ một trăm năm mươi sáu trên hai trăm hai mươi hai quốc gia và vùng lãnh thổ
Trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 6.983 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 682.617 ca, trong đó có 454.731 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 15 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước là Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc.
Phòng, Hải Dương, Hà Nam, Phú Thọ, Ninh Bình và Nam Định. Có 5 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua là Thái Bình, Kon Tum, Quảng Ninh, Lào Cai và Bắc Giang.
Năm tỉnh thành phố ghi nhận số ca mắc cao là thành phố Hồ Chí Minh 336.528 trường hợp, Bình Dương 178.295 trường hợp, Đồng Nai 39.973 trường hợp, Long An 30.328 trường hợp và Tiền Giang là 13.059 trường hợp.
Về tình hình điều trị, số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 9.137 ca, tổng số ca được điều trị khỏi 457.505.
Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 5.396 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.443 ca, thở oxy dòng cao HFNC 931 ca.
Thở máy không xâm lấn 202 ca, thở máy xâm lấn 788 ca và ECMO 32 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Trong ngày, tổng hợp số liệu tử vong do các sở y tế công bố trên trang cdc.kcb.vn ghi nhận 233 ca tử vong.
Tại thành phố Hồ Chí Minh 182 ca, Bình Dương 31 ca, Long An 9 ca, An Giang 3 ca, Bình Thuận, Tiền Giang mỗi nơi 2 ca, Khánh Hòa, Kiên Giang, Quảng Bình và Tây Ninh mỗi nơi 1 ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 240.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 17.090 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc.
Và cao hơn 0,4 điểm phần trăm so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới hiện là 2,1%.
Tiếp đến là tình hình xét nghiệm.
Hai mươi bốn giờ qua đã thực hiện 230.804 xét nghiệm cho 443.937 lượt người.
Số lượng xét nghiệm từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay đã thực hiện 16.641.750 mẫu cho 48.496.762 lượt người.
Hà Nội cơ bản kiểm soát dịch bệnh, từng bước chuyển sang giai đoạn bình thường mới.
Trải qua 4 lần giãn cách cùng với việc đẩy mạnh xét nghiệm trên diện rộng và tăng cường bao phủ tiêm vaccine cho người dân.
Hà Nội đã cơ bản kiểm soát được dịch covid.
mình chứng là số ca bệnh có chiều hướng giảm dần

Các điểm phong tỏa cũng được thu hẹp so với thời điểm chưa giãn cách.
Điều này một lần nữa cho thấy sự nỗ lực, những giải pháp đúng đắn của chính quyền.
Sự đồng lòng của người dân trong công tác phòng chống và kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Bốn đợt giãn cách và những tín hiệu tích cực.
Những ngày chưa giãn cách trước tháng 7, từ ngày 27 tháng 4 đến ngày 23 tháng 7 năm 2021.
Trong 88 ngày, Hà Nội đã bắt đầu xuất hiện trở lại các ca dương tính với SARS-CoV-2, trung bình 10,4 ca một ngày.
Các ngày sau đó, số ca mắc tăng cao dần, bao gồm cả các ca ngoài cộng đồng.
Cùng với đó, từ giữa tháng 7 còn xuất hiện những chùm ca bệnh phức tạp tại một số cơ sở khám chữa bệnh.
Nhà máy trong các khu công nghiệp, chợ, khu dân cư, nguy cơ bùng phát dịch trở nên lớn hơn bao giờ hết.
Trước tình hình trên, toàn bộ hệ thống chính trị của thành phố được kích hoạt chế độ sẵn sàng đối phó với dịch bệnh.
Ban Thường vụ Thường trực Thành ủy, trực tiếp đồng chí Bí thư Thành ủy, đồng chí Chủ tịch UBND thành phố.
Đã có hàng loạt chỉ đạo quyết liệt để các cấp các ngành vào cuộc triển khai sớm ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Trên thực tế, thời điểm này, Hà Nội đã thực hiện chỉ thị 15 nhưng có nhiều biện pháp trên mức chỉ thị 15.
Các ngành các cấp đã chủ động xây dựng phương án, kịch bản ở các cấp độ khác nhau.
Đồng thời thành phố đã chỉ đạo tổ chức diễn tập các phương án đó để khi diễn biến tình hình dịch bệnh trở nên phức tạp hơn thì hoàn toàn chủ động được.
Vì vậy, từ 6 giờ ngày 24 tháng 7 năm 2021.
Thành phố Hà Nội chính thức thực hiện giãn cách xã hội lần thứ nhất trong 15 ngày theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Nhờ thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch đã đề ra.
Song vẫn linh hoạt trong cách triển khai đã đưa số ca mắc trong đợt giãn cách lần thứ hai.
Từ ngày 8 tháng 8 đến 23 tháng 8 năm 2021, giảm hơn 200 ca so với đợt giãn cách lần thứ nhất.
Không chủ quan với kết quả trong đợt giãn cách lần hai, thành phố tiếp tục thực hiện giãn cách lần ba.
Từ ngày 23 tháng 8 đến mùng 6 tháng 9 năm.
Đồng thời cân nhắc trên mọi phương diện và quyết định triển khai giãn cách lần thứ tư.
Từ mùng 6 tháng 9 đến 6 giờ ngày 21 tháng 9 năm 2021.
Kết quả trong lần giãn cách thứ tư, toàn thành phố chỉ ghi nhận 312 trường hợp.
Dương tính với số ca mắc trung bình trên ngày đã giảm mạnh, còn 28.

Chú ý là các ca mắc này chủ yếu ở trong các khu cách ly, khu vực phong tỏa.
Và có những ngày liên tiếp không ghi nhận các ca mắc ngoài cộng đồng.
Không chỉ giảm về số ca mắc, các điểm phong tỏa cũng đã thu hẹp lại.
Còn 15 điểm có quy mô thôn xã tại 10 quận huyện.
Điều này cũng đồng nghĩa với việc tăng các xã vùng xanh vàng, giảm vùng đỏ, cam.
So với thời điểm ngày 6 tháng 9 năm 2021.
Cụ thể, số xã vùng đỏ còn 3 xã, vùng cam còn 22 xã.
Vùng vàng tăng 21 xã lên 26 xã và vùng xanh tăng 27 xã lên thành 528 xã.
Thần tốc với hai chiến dịch tiêm chủng và xét nghiệm.
Nếu như giãn cách xã hội được xem là thời gian vàng để bóc tách F.
Chiến dịch xét nghiệm diện rộng, bao phủ tiêm chủng được xem là chìa khóa để truy vết.
Khoanh vùng triệt để ca bệnh và là vũ khí hữu hiệu để chống lại covid mười chín.
Triển khai nhiệm vụ này, lực lượng y tế của thành phố đã nỗ lực hết sức.
Không chỉ lấy mẫu và tiêm chủng ban ngày mà ngay cả tối muộn đến đêm khuya.
Cũng đã sáng đèn tiêm vaccine cho người dân.
Trong hai chiến dịch lớn của thủ đô, không thể không nhắc đến sự góp sức của gần 4.000 nhân viên y tế.
Của 12 tỉnh thành phố về hỗ trợ Hà Nội tham gia công tác xét nghiệm tiêm chủng.
Với tinh thần cả nước vì Hà Nội, nhân viên y tế các tỉnh đã tạo thành một hệ thống dây chuyền.
Lấy mẫu, tiêm chủng cùng với cán bộ y tế của Hà Nội thực hiện hoàn thành lấy mẫu cộng đồng.
Và tiêm vaccine mũi một cho người dân thành phố trong thời gian thần tốc vừa qua.
Với tinh thần hăng hái, quyết tâm nhất cùng thủ đô khống chế dịch bệnh.
Đặc biệt, đồng hành cùng với lực lượng tuyến đầu, lãnh đạo UBND tp Hà Nội.
Từ chủ tịch tới các phó chủ tịch ubnd tp đã thường xuyên đến nhiều điểm tiêm chủng.
Lấy mẫu xét nghiệm để kiểm tra và động viên các lực lượng.
Trong những ngày cuối của chiến dịch, tốc độ tiêm vaccine đã được đẩy lên rất cao.
Số mũi tiêm ngày sau cao hơn ngày trước.
Có những ngày cao điểm tiêm được gần 600.000 liều.
Trực tiếp kiểm tra nhiều lần công tác phòng chống dịch và lấy mẫu xét nghiệm, tiêm chủng ở các địa bàn.
Chủ tịch UBND thành phố Chu Ngọc Anh khẳng định, thành phố luôn nỗ lực cao nhất, tiếp thu, điều chỉnh kịp thời.
Các giải pháp để đạt được mục tiêu cao nhất là đảm bảo sức khỏe của người dân.
Giảm số ca mắc và hạn chế ca tử vong.
Sự động viên kịp thời của lãnh đạo thành phố đã giúp những cán bộ y tế vững tâm hơn.
Để hoàn thành nhiệm vụ một cách tốt nhất.
Đến nay, toàn thành phố Hà Nội đã triển khai 17 đợt tiêm vaccine covid mười chín cho các đối tượng.
Trong nghị quyết 21 của Chính phủ và phương án 170 của UBND tp Hà Nội.
Theo đó có 5.649.581 người trên 18 tuổi đã được tiêm mũi 1, đạt 93,8%.
Tỷ lệ tiêm so với tổng dân số đạt 67.
Riêng về xét nghiệm diện rộng, từ ngày 8 tháng 9 đến 15.
Đã lấy được 4.197.528 mẫu, đạt 84% kế hoạch.
Trong hai ngày 16 tháng 9 và 17 tháng 9, các địa phương tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm theo kế hoạch đạt 57.788 mẫu.
Có thể thấy những con số kể trên là minh chứng rõ nét cho sự nỗ lực cố gắng.
Chung sức đồng lòng của toàn Đảng bộ, chính quyền, quân và nhân dân thủ đô.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Qua đó người dân thủ đô cũng hoàn toàn có cơ sở để tin tưởng rằng.
Thành phố sẽ từng bước kiểm soát dịch bệnh và bước sang giai đoạn bình thường mới.
Quý vị thân mến, những tin tức mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
và đăng tải trên các nền tảng trực tuyến của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Cùng với nhiều bản tin khác, hai khung giờ sáng là 7 giờ sáng và 18 giờ tối.
Chúng tôi sẽ cập nhật tin tức nhanh nhất gửi đến các bạn.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại ở tin tức COVID-19 tiếp theo.